Thưa quý vị, vào chiều qua 13 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện lệnh bắt, khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Đinh Xuân Hướng, bí thư huyện ủy Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng tiến hành công bố quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với ông Nguyễn Mạnh Sơn ở phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vào năm 2013, ông Hướng là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Mã, chủ đầu tư của dự án Hạc Thành Tower, tọa lạc trên khu đất vàng ở ngã tư đường Hạc Thành và đường Phan Chu Trinh thuộc trung tâm thành phố Thanh Hóa.
Tuy nhiên, ông Hướng đã đề xuất Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho chuyển đổi dự án Hạc Thành Tower từ công ty Sông Mã, chủ đầu tư cấp 1, sang công ty Huy Hoàng, chủ đầu tư cấp 2.
Năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Bá Hùng, nguyên bí thư huyện ủy Như Xuân, nguyên phó giám đốc Sở Tài chính.
Ông Văn Xuân Hùng, nguyên trưởng phòng quản lý công sản giá cả, Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa và bà Đinh Cẩm Vân, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại dự án Hạc Thành Tower. Liên quan đến vụ buôn lậu gần 51 kg vàng.
Vận chuyển tiền tệ qua biên giới. Sau 5 ngày xét xử sơ thẩm, chiều ngày 13 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Tức Mười Tường, 23 năm tù.
Ngoài ra, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Tấn Lộc 13 năm tù, Mai Thị Ngọc Phấn 10 năm tù cùng với các tội buôn lậu và vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. Trương Văn Liêm 3 năm tù về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Một bị cáo còn lại ở mức án từ 6 đến 12 năm tù về tội buôn lậu, đồng thời phạt bổ sung tiền đối với 7 bị cáo.
Trong vụ án này, Nguyễn Thị Kim Hạnh được xác định là đối tượng cầm đầu.
Đã thuê và điều hành toàn bộ hoạt động vận chuyển tiền đô la Mỹ sang Campuchia và nhận gần 51 kg vàng trị giá gần 72 tỷ đồng chuyển về Việt Nam.
Quá trình điều tra xác định có 5 đối tượng là chủ các tiệm vàng và Dương Công Cường có thỏa thuận chuyển ngoại tệ từ Việt Nam sang Campuchia và mua vàng chuyển về Việt Nam.
Để vận chuyển tiền vàng qua lại biên giới, Hạnh thuê và phân công Phấn và Lộc thực hiện.
Vàng sau khi về đến Việt Nam, Hạnh sẽ giao lại cho các tiệm vàng.
Trần Văn Khe, Nguyễn Anh Ngọc và Đào Việt Long, ba đối tượng tham gia vào vụ chặn xe, hành hung lái xe khách trên đường tại Quảng Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh khởi tố với tội danh gây rối trật tự công cộng.
Ngày 3 tháng 8, lái xe Bùi Hữu Tới trú tại tỉnh Thái Bình có đơn phản ánh về việc bị một nhóm đối tượng chặn xe hành hung khi đang di chuyển trên đường.
Công an thành phố Hạ Long đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh tiến hành xác minh và triệu tập số đứng người có liên quan về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm đối tượng thừa nhận là nhóm phụ xe của xe khác đã chặn tấn công lái xe nói trên tại chân cầu Bãi Cháy, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Hành vi này được các đối tượng thực hiện nhiều lần.
Rạng sáng ngày 13 tháng 8, tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn.
Ăn uống giải trí 268 Titan trên đường Phạm Thanh, thành phố Mỹ Tho.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Tiền Giang và công an thành phố Mỹ Tho đã phát hiện 60 người dương tính với ma túy.
Công ty này do Nguyễn Vĩnh Hưng đứng tên chủ sở hữu.
Tại thời điểm kiểm tra, có 95 khách và 27 nhân viên đang có mặt.
Kiểm tra nhanh phát hiện 60 người, trong đó có 13 nhân viên dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra cơ sở cũng chưa cung cấp được các hợp đồng.
Đối với nhân viên làm việc tại đây. Cơ quan công an đã triệu tập 60 người dương tính với chất ma túy đến trụ sở để tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, trong những năm qua, hoạt động của tội phạm mua bán người tiếp tục diễn biến phức tạp với tính chất, phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Dù lực lượng công an đã và đang tích cực phối hợp, phát hiện, bắt giữ, xử lý các đối tượng cũng như giải cứu thành công nhiều nạn nhân.
Nhưng những vụ việc xảy ra đã cho thấy tội phạm mua bán người đã trực tiếp xâm hại đến tính mạng.
Sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của con người, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự xã hội.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Con Tum.
Qua công tác rà soát nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Kon Tum phát hiện có một phụ nữ trên địa bàn thành phố Kon Tum vắng mặt không lý do.
Tiến hành xác minh điều tra, lực lượng trinh sát đã nắm được nạn nhân bị một đối tượng lừa bán vào một động mại dâm tại Myanmar.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội lên các phương án giải cứu nạn nhân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đã giải cứu thành công và đưa nạn nhân về Việt Nam an toàn.
Khi mà tôi biết là qua bên đó công việc không giống như mà lời giới thiệu ở.
Từ bên Việt Nam á, thì tôi mới biết là tôi đã bị lừa về bên Myanmar như thế.
Thế là tôi có lấy điện về cho bạn ở Việt Nam để trình báo cho địa phương.
Thì qua công tác nghiệp vụ thì.
Phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với các cái đoàn thể và cơ quan chức năng đã xác định được nạn nhân là ở hiện nay là đang bị đối tượng lừa bán.
Lực lượng trinh sát đã phối hợp với các lực lượng chức năng thì đã nối kết, liên kết được với nạn nhân.
Sau đó là giải cứu được nạn nhân theo cái sự.
Chỉ đạo của công an tỉnh Kon Tum.
Theo lời khai của nạn nhân, tháng 6 năm 2023, nạn nhân quen biết một đối tượng trú tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum.
Người này rủ cùng nhau qua Lào để làm ở quán nhậu với mức lương từ 15 đến 20 triệu đồng một tháng.
Sau khi cô gái này đồng ý, đối tượng đã chủ động làm các giấy tờ hộ chiếu để đưa ra nước ngoài.
Tuy nhiên, khi ra nước ngoài thì cô gái này mới phát hiện mình bị lừa bán sang Myanmar.
Từ 5 giờ rưỡi cho đến 5 giờ sáng là em bắt em phải làm ngồi ở phòng.
Nhân viên là khách vô chọn đứa nào thì đứa đó phải đi, bắt buộc phải đi.
Còn mà không, đứa nào mà không đi á, đem xuống nhốt ở tầng hầm và không cho ăn uống.
Với lại là có đứa thì này nọ là bị quýnh và chích điện.
Qua cái vụ việc này thì phòng cảnh sát hình sự cũng cảnh báo cho người dân trên địa bàn.
Tỉnh biết cái phương thức thủ đoạn của cái loại tội phạm này là nó lợi dụng cái lòng tin.
Và hứa hẹn những.
Cái công việc làm rất là ổn định.
Sau đó là nó đưa vào các cơ sở kinh doanh dịch vụ mại dâm.
Nó cưỡng bức cái sức lao động và nó không có trả tiền.
Và cũng không thể là trốn thoát được cái nơi mà làm việc đấy.
Nên là người dân phải thận trọng, cảnh giác.
Không để con em mình và chính bản thân mình nghe theo những cái lời xúi giục và dụ dỗ.
Đi ra nước ngoài làm việc.
Trong thời gian qua, lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Kon Tum cũng đã phối hợp phát hiện, bắt giữ, khởi tố một số đối tượng liên quan đến các vụ buôn bán người và giải cứu thành công nhiều nạn nhân trong các vụ án trên.
Qua đó khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác trước những lời dụ dỗ của các đối tượng đi làm việc tại nước ngoài với mức lương cao. Đây có thể là cái bẫy của hành vi mua bán người.
Hai đối tượng Huỳnh Hoài Đức và Vũ Đức Tài vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đồng Nai tạm.
Giữ về hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, các lực lượng phối hợp bắt quả tang Đức đang bán ma túy cho Tài tại khu vực trước điểm uống thuốc điều trị nghiện bằng thuốc ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa và thu giữ 40 gói heroin và ma túy đá.
Nguyễn Minh Nhật và Lê Tuấn Lợi cùng chú tại tỉnh Đồng Tháp vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long khởi tố và bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào đêm ngày 10 tháng 7, Lợi và Nhật đã đột nhập vào một nhà dân lấy trộm một điện thoại di động, một laptop và một xe mô tô.
Tiếp đó, đến đêm ngày 15 tháng 7, Nhật và Lợi tiếp tục đột nhập vào nhà dân khác lấy trộm tài sản nhưng đã bị người dân phát hiện bắt giữ, giao cho cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Nhật và Lợi đã thừa nhận ngoài vụ trộm trên cả hai đã thực hiện hai vụ trộm khác. Đối tượng Nhật đã có 4 tiền án về các tội trộm cắp tài sản và gây rối trật tự công cộng.
đối tượng nhật đã có bốn tiền án về các tội trộm cắp tài sản và gây dối cho tự công cộng